Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành kế hoạch thực hiện chương trình giảm ùn tắc giao thông.
Giảm tai nạn giao thông trên địa bàn thành phố giai đoạn 2018-2020 với tổng nguồn lực đầu tư hơn 96.000 tỷ đồng.
Theo đó, trong năm 2018, phải làm mới đưa vào sử dụng 33,5 km đường bộ và 14 cây cầu.
Khối lượng vận tải hành khách công cộng đô thị đáp ứng từ 9,6% nhu cầu giao thông đô thị.
Năm 2019, làm mới đưa vào sử dụng 75 km đường bộ và 17 cây cầu.
Cùng với đó, tập trung nguồn lực đầu tư đổi mới xe buýt phù hợp với đặc tính đô thị thành phố.
Và thân thiện với môi trường như phát triển phương tiện xe sử dụng khí nén thiên nhiên giai đoạn
Đầu tư thiết bị giám sát điều hành, lắp đặt thiết bị hiện đại tại các điểm dừng, nhà chờ.
Điểm đầu cuối, điểm trung chuyển, triển khai ứng dụng vé thông minh bằng xe buýt trước năm 2020.
Tổng nguồn lực thực hiện chương trình giảm ùn tắc giao thông, tai nạn giao thông trong giai đoạn 2018-2020 là hơn 96.000 tỷ đồng.
Trong đó, hơn 88% kinh phí dùng cho các dự án phát triển giao thông thông qua nguồn ngân sách, vốn ODA, hình thức đối tác công tư.